Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Trí Thanh.
Sinh năm 1993, trú xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân là bà Trần Thị Kim Ai, sinh năm 1965, cùng trú tại địa phương.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 11, công nhân làm đường trên khu vực kênh Màng Trầu đã phát hiện xác bà Ai.
Liền nhanh chóng báo cho lực lượng chức năng.
Qua công tác giả soát, lấy lời khai những người biết vụ việc và đối tượng nghi vấn.
Lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Nguyễn Trí Thanh là đối tượng khả nghi nhất trong vụ án.
Nên đã mời Thanh về cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Chí Thanh đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.